Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Cơ quan cảnh sát điều tra công.
An tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bị can Đặng Thị.
Hàn Ni, 46 tuổi, nhà báo Hàn Ni và tiến sĩ luật Đặng Anh Quân để điều tra về tội lợi dụng các quyền.
Tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Các quyết.
Định lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh phê chuẩn. Đặng Thị Hàn Ni là phóng.
Viên của một tờ báo tại thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời là luật sư thuộc đoàn luật sư thành phố.
Hồ Chí Minh. Tuy nhiên thời gian qua, bà Hàn Ni vướng nhiều lùm xùm liên quan đến bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam và bị bà Hằng tố giác. Cụ thể, trước khi bị bắt, bà Hằng từng có đơn.
Đề nghị làm rõ hành vi xúc phạm, vu khống và tấn công quỹ Hằng Hữu của công ty cổ phần Đại Nam. Còn tiến.
Luật Đặng Anh Quân được biết đến với vai trò là cố vấn pháp lý tại các buổi livestream của bà Nguyễn.
Phương Hằng. Trước khi bà Hằng bị bắt vào cuối năm 2021, một số người đã đồng gửi đơn tố cáo đến trường.
Đại học Luật Tp Hcm vì cho rằng ông Đặng Anh Quân đã vi phạm chuẩn mực về tư cách đạo.
Đức của người thầy theo luật giáo dục đại học khi livestream chung với bà Hằng về vấn đề mang thai và.
Sinh con của một người phụ nữ. Ông Quân đã nhân danh giải thích pháp luật về hợp đồng đẻ thuê để công.
Khai chế giễu, moi móc đời tư.
Dự nhân phẩm công dân của một người phụ nữ và người đàn ông được cho là cha đứa bé, đưa ra nhiều giả.
Định nhằm bôi nhọ họ. Ngoài ra, ông Quân dùng chính tư cách giảng viên trường Đại học Tp.
Minh để livestream sử dụng từ ngữ phản cảm, không đúng chuẩn mực của một giảng viên đại học. Tuy nhiên.
Trường Đại học Luật Tp Hcm cho biết trường không có thẩm quyền xử lý vụ việc này.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, bốn đối tượng tại công ty cổ phần cơ khí và xây dựng công.
Viết tắt là công ty 878, đã cấu kết lập khống nhiều hồ sơ, hợp thức hóa các chứng tử kế toán để rút số.
Tiền hơn 34 tỷ đồng. Với hành vi tham mô tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra làm rõ. Bốn đối tượng có hành vi tham ô.
Tài sản gồm Lê Hữu Tiến, nguyên giám đốc, Trần Việt Hùng, nguyên phó giám đốc, Trương Văn Huy, nguyên.
Trưởng phòng vật tư thiết bị và Lê Văn Tuấn, kế toán trưởng công ty. Tiến hành khám xét tại.
Trụ sở công ty 878 và nơi ở của các đối tượng trong chiều tối ngày 24 tháng 2, cơ quan công an.
Đã thu giữ nhiều tài liệu, chứng từ liên quan đến vụ án. Quá trình điều tra ban đầu, cơ quan cảnh sát.
Điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế xác định trong khoảng thời gian từ năm 2016 đến năm 2018.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, bốn đối tượng trên đã có hành vi lập khống nhiều hồ sơ, hợp thức.
Hóa chứng từ kế toán để rút số tiền hơn 34 tỷ đồng của công ty cổ phần cơ khí và xây dựng công.
Trình 878 thuộc Tổng công ty Công trình Đường sắt.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Thời gian gần đây, liên tiếp các trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ.
Các giám đốc trung tâm, các đăng kiểm viên tại Hà Nội đã bị xử lý do những sai phạm khác nhau.
Liên quan đến hoạt động đăng kiểm phương tiện. Và rất có thể là con số này sẽ không dừng lại.
Mà tiếp tục tăng lên trong thời gian tới, khi mà chỉ trong vài ngày qua, hàng loạt trung tâm đăng kiểm.
Khác nhau tại nhiều địa bàn trên thành phố đã bị lực lượng công an kiểm tra do có.

Phối hợp với đồn biên phòng Ba Thơm phát hiện bắt giữ vào sáng nay.
Khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, tổ công tác phát hiện ba đối tượng đi bộ trên lối mòn.
Cách đường biên giới về phía Lào khoảng 250 mét có biểu hiện nghi vấn nên bao vây.
Truy bắt, phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy, một đối tượng đã dùng dao.
Chống trả lại quyết liệt nhưng đã bị trinh sát khống chế bắt giữ. Qua kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện có 7 bánh heroin trọng lượng khoảng 2,5 kg, một gói ma túy đá có trọng.
Lượng 1 kg, một súng tự chế, một dao nhọn và ba điện thoại di động. Khai thác nhanh.
Các đối tượng khai nhận là Quảng Văn Dương, Cà Văn Tướng và Cà Văn Tiến cùng chú tại.
Tỉnh Điện Biên. Số ma túy trên, Cà Văn Tướng mua của đối tượng không rõ danh tính bên Lào.
Với giá 70 triệu đồng một bánh heroin, 100 triệu đồng một kg ma túy đá với mục đích mang về bán lẻ kiếm lời.
Cũng liên quan tới ma túy, tại Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với tổ công tác đặc biệt 238.
Công an huyện Can Lộc cũng vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó tại km 497 quốc lộ 1A thuộc địa phận tổ dân phố K130 thị trấn Nghèn, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Tổ công tác đang tuần tra thì phát hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 38A 42466 do Đặng Tuấn Đạt.
Trú tại phường Trần Phú, thành phố Hà Tĩnh, đang lưu thông trên quốc lộ 1A hướng thành phố Vinh đi Hà Tĩnh.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua đó phát hiện một túi màu hồng đựng 1.000 viên nén là dạng ma túy tổng hợp.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Cao Bằng cho biết.
Đang điều tra xác minh đơn trình báo của một người phụ nữ trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Bị lừa đảo hơn 600 triệu đồng khi lên mạng tìm việc làm online.
Trước đó vào ngày 16 tháng 2, một người phụ nữ vào mạng xã hội Facebook.
Có tên là khối TDIOD 2023 quảng cáo cần tuyển cộng tác viên kinh doanh thời trang với lợi nhuận trên 300.000 đồng một ngày.
Nên đã tìm hiểu và được một tài khoản có tên là Quỳnh Anh chủ động nhắn tin hướng dẫn cài đặt ứng dụng có tên là Timberg.
Nạn nhân đã thực hiện theo hướng dẫn của đối tượng này và trong lần đầu chuyển 500.000 đồng làm nhiệm vụ thì được trả hoa hồng 650.000 đồng.
Thấy đơn giản, nạn nhân tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ tiếp theo và chuyển số tiền ngày càng lớn hơn, nhưng các đối tượng đều thông báo lỗi.
Và yêu cầu nếu muốn rút tiền thì phải tiếp tục thực hiện các nhiệm vụ khác. Tổng cộng, nạn nhân đã chuyển hơn 600 triệu đồng.
Khi biết bị lừa, người phụ nữ trên đã đến phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao, Công an tỉnh Cao Bằng trình báo.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai cho biết sáng nay trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cháy lớn tại một bãi rác tự phát.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ 40 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bùng cháy tại một bãi rác tự phát ở phường Tân Hiệp.
Nhận được tin báo, Công an thành phố Biên Hòa và Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động 4 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hơn 20 chiến sĩ tới hiện trường để dập lửa.
Sau hơn một giờ, vụ cháy được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không gây thương vong về người, nhưng do ngọn lửa bốc cao nên một số dây điện và cáp viễn thông dọc tuyến đường này cũng bị cháy.
Khiến một số hộ dân ở khu vực xung quanh bị mất điện. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo chấm cách 2 cm sau đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội đánh bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng là đối tượng Phạm Trung Trưởng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại xã Dũng Tiến, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lương Văn Soát, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trung Hưng, xã Đông Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội đánh bạc.

Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.